Sau 4 ngày diễn ra sôi nổi, cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia học sinh trung học năm học 2017-2018 các tỉnh phía Bắc vừa kết thúc, đã có 13 giải nhất được trao cho các dự án xuất sắc nhất.
Đề tài với gần 500 học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông dự thi ở 22 lĩnh vực, tăng 8 dự án so với năm học trước.
Cuộc thi đã tạo nên sức lan tỏa sâu rộng phong trào nghiên cứu khoa học trong các trường học cả nước, được đánh giá phong phú và mới về lĩnh vực, đề tài nghiên cứu. Các đội chuẩn bị công phu về phương pháp nghiên cứu khoa học, hàm lượng khoa học ở các dự án được nâng cao rõ rệt, đặc biệt ở lĩnh vực công nghệ 4.0, y sinh và khoa học sức khỏe, hóa sinh.
Kết quả, ban tổ chức đã trao giải cho 124 trên 149 sản phẩm.
Trong đó có 13 dự án xuất sắc giành giải nhất cuộc thi và được tham gia.
Đánh giá năng lực tiếng Anh chọn để dự thi khoa học kỹ thuật quốc tế 2000.
Tại cuộc thi lần này, tỉnh Nghệ An xuất sắc giành 9 giải thưởng, trong đó có 2 giải nhất thuộc về trường Trung học phổ thông chuyên Phan Bội Châu và Trung học phổ thông Huỳnh Thúc Kháng.